Tình trạng ùn tắc cục bộ tại nút giao thông Tây Nam thành phố Bắc Ninh.
Điểm giao nhau giữa cao tốc Hà Nội, Bắc Giang và quốc lộ 18 xảy ra thường xuyên.
Nguyên nhân chủ yếu là do việc đưa đón gần 1.000 công nhân công ty Samsung lưu thông vào giờ.
Cao điểm tại nút giao này tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Từng đoàn xe nối đuôi nhau dài đến cả cây số. Tình trạng này lặp đi lặp lại vào đầu giờ sáng.
Và cuối giờ chiều hàng ngày khi công nhân tan ca.
Có tình trạng này xảy ra là do hạ tầng giao thông tại nút giao thông ở đây.
Chưa đáp ứng đủ lưu lượng phương tiện qua lại.
Đặc biệt khi hàng nghìn xe đưa đón công nhân của công ty Samsung lưu thông tại cùng một thời điểm.
Và không phải lái xe nào cũng chấp hành đúng luật giao thông đường bộ.
Khi áp lực chạy đúng giờ đè trên vai mỗi tài xế.
Đến 8 giờ nó ùn tắc, đến chiều cũng thế, tầm 5 giờ đến tầm 6 giờ.
Nôm na nó không được ấy lắm, tôi mong muốn làm sao để cho nó con đường này nó sớm.
Để cho người dân đi nó thoải mái, nó ùn tắc nó chậm chạp.
Tại nút giao này thì là khu vực đang thi công, cơ sở hạ tầng chưa hoàn thiện.
Và mật độ phương tiện tham gia giao thông rất đông.
Trong đó số lượng xe chở công nhân Samsung đi làm rất lớn, dẫn tới ùn tắc.
Các phương tiện di chuyển rất chậm, đồng thời ý thức tự giác.
Chấp hành và văn hóa tham gia giao thông của một số lái xe chưa cao.
Nên hay chen lấn, chèn ép, tranh nhau để di chuyển tại nút giao này.
Lại càng làm cho tình trạng ùn tắc dài hơn.
Trước thực trạng này, bên cạnh việc tăng cường điều tiết giao thông.
Tại thời điểm xe đưa đón công nhân Samsung tham gia lưu thông với số lượng lớn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Ninh đã tổ chức gặp mặt.
Những doanh nghiệp vận tải chuyên cung cấp xe chở công nhân cho công ty Samsung.
Thông qua buổi gặp mặt, Phòng Cảnh sát giao thông tỉnh đã tăng cường tuyên truyền.
Nhắc nhở các doanh nghiệp có hợp đồng vận tải với công ty Samsung.
Nghiêm túc tuân thủ quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Về điều kiện kinh doanh vận tải để bảo đảm an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Phía doanh nghiệp vận tải cũng đã cam kết chấp hành những yêu cầu từ phía cơ quan chức năng.
Siết chặt công tác quản lý, có hình phạt thích đáng đối với những lái xe vẫn cố tình vi phạm.
Có một cái chương trình để bồi dưỡng cho lái xe về luật giao thông đường bộ.
Để cho lái xe rút kinh nghiệm về các cái chuyện xe cộ đi ngoài đường để giảm thiểu ách tắc giao thông.
Và sau đó kiến nghị ra một cái vấn đề ký cam kết là sẽ đi vi phạm giao thông lần 1, lần 2, lần 3.
Sẽ phải xử lý như nào đó.
Chúng tôi đã xác định rõ được những cái cung đường, những cái đoạn đường.
Và đặc biệt là những cái thời gian, thời điểm mà cái lưu lượng người.
Cũng như là phương tiện tham gia giao thông là tập trung đông nhất.
Từ đó là chúng tôi đã tham mưu cho Ban An toàn giao thông tỉnh.
Cũng như là lãnh đạo công an tỉnh phối kết hợp với lực lượng đặc biệt như là lực lượng là công an thành phố Bắc Ninh.
Đã phân công các đồng chí lực lượng cảnh sát giao thông.
Cũng như là huy động các lực lượng khác là tham gia là đứng điều khiển và tổ chức giao thông.
Tại các nút giao giữa các tuyến đường trọng điểm.
Để xử lý rứt điểm tình trạng ùn tắc va chạm giao thông tại các nút giao Tây Nam.
Thành phố Bắc Ninh cần nhanh chóng hoàn thiện hệ thống hạ tầng giao thông.
Đồng thời tăng cường phối hợp giữa các đơn vị cung cấp dịch vụ vận tải cho công ty Samsung.
Và các cơ quan chức năng, cùng với đó tăng cường xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Nhanh chóng chấm dứt tình trạng ùn tắc gây mất trật tự an toàn giao thông như hiện nay.